Vận chuyển trái phép 2.000 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt quả tang trên tuyến đường quốc lộ 7, huyện Kỳ Sơn.
Vào tối ngày 5 tháng 10 tại bản Khe Tang, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Chủ trì phối hợp với công an các huyện Kỳ Sơn, Tương Dương và đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh bắt giữ đối tượng Sông Bá Rời.
Trú tại xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, đang vận chuyển trái phép 2 viên ma túy tổng hợp.
Theo cơ quan công an, Sông Bá Giờ là em trai của Sông Bá Tênh, đối tượng đã bị công an huyện Tương Dương bắt giữ vào tháng 7 năm 2010.
Về hành vi vận chuyển trái phép 20 bánh heroin. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.